Kiên quyết cắt giảm các điều kiện kinh doanh chung, vô tình tạo khoảng trống cho cán bộ thực thi công vụ sách nhiễu.
Là nội dung làm việc của tổ công tác của Thủ tướng với Bộ Tư pháp diễn ra vào sáng nay.
Năm 2017, Bộ Tư pháp có rất nhiều đổi mới, giúp Chính phủ và Thủ tướng bám sát các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, Quốc hội.
Đặc biệt là trong việc quan tâm xây dựng hoàn thiện thể chế.
Trong 3 tháng đầu năm 2018, Bộ Tư pháp đã có ý kiến thẩm định với 18 đề nghị xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Dự thảo văn bản quy phạm pháp luật và 5 điều ước quốc tế.
Đồng thời, Bộ Tư pháp đã phát hiện và kết luận kiểm tra đối với 20 văn bản trái luật về nội dung.
Tổ trưởng tổ công tác Mai Tiến Dũng chuyển lời của Thủ tướng yêu cầu Bộ Tư pháp quan tâm đào tạo cán bộ kế cận.
Bảo đảm trong bối cảnh hội nhập sâu rộng, cán bộ không chỉ giỏi luật trong nước mà còn phải giỏi cả luật quốc tế.
Số vụ việc thi hành án dân sự hiện còn tồn đọng lớn, số vụ việc không có điều kiện thi hành rất nhiều.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu Bộ Tư pháp nghiên cứu, báo cáo Thủ tướng, báo cáo Chính phủ và nếu cần thiết báo cáo cả Quốc hội để xem xét xử lý.
Trong điều kiện nền kinh tế đang đẩy mạnh thu hút đầu tư, chúng ta phải giải quyết nhiều vụ kiện, tranh chấp.
Phải làm sao có những phản ứng kịp thời với kiến thức, trình độ, thực lực để xử lý.
Về điều kiện kinh doanh, hiện Bộ Tư pháp đang quản lý 98 điều kiện kinh doanh tại 6 luật.
Và 4 nghị định, Bộ trưởng Lê Thành Long đã chỉ đạo rất sát sao, rà soát và đã dự kiến cắt giảm 43 trên 98 điều kiện.
Trong thời gian tới cần tiếp tục rà soát những gì chồng chéo, chung chung, không lượng hóa được, không cần thiết thì bãi bỏ.